Tổng kết thiệt hại của cơn bão số 2, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã khẳng định.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến những thiệt hại về người và tài sản là sự chủ quan của bà con ngư dân.
Chính điều này đã dẫn đến tình trạng dù tàu đã cập cảng tránh bão nhưng vẫn bị chìm, bị thiệt hại về người và tài sản trong cơn bão số 2 vừa qua.
Tuy nhiên, với cơn bão số 4 đang đổ bộ vào một số tỉnh miền Trung thì các chủ tàu vẫn tiếp tục chủ quan.
Đặc biệt là trong việc tuân thủ sắp xếp tàu thuyền tại nơi neo đậu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cảng cá Lạch Bạng, 12 giờ trưa ngày 25 tháng 7.
Chỉ còn ít giờ nữa, cơn bão sẽ vào đất liền.
Với sức giật theo dự báo lên đến cấp 8, trên 300 tàu cá đã áp sát bờ kè, neo đậu san sát.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, các chủ tàu đều khẳng định họ đã neo đậu chắc chắn, sẵn sàng chờ cơn bão đến.
Biết được.
Bão gió cho nên là vào bờ vào bến là buộc dây, rồi anh em bỏ neo bỏ nọc rồi buộc dây buộc chạc.
Đấy, nói chung phòng chống được tai nạn vì gió má của bão, bọn neo rồi dây buộc cái ghe nọ ghe kia thì là đủ, vậy là đủ.
Tuy nhiên, theo ban quản lý cảng cá Lạch Bạng, toàn bộ 300 chiếc tàu này đang ở trong tình trạng nguy hiểm.
Nguyên nhân là do bến này chỉ có chức năng bốc dỡ hàng và không thể dùng để tránh chú bão.
Theo thiết kế và cũng như quy hoạch thì là khu neo đậu.
Khu neo đậu tránh chú bão thì được nhà nước đỡ đầu tư.
Tức là có cả một cái hệ thống của nó từ chỗ buộc cho đến neo bù.
Tuy nhiên là cái khu cảng cá thì nó chỉ có cái neo gọi là cái buộc để vào bốc dỡ thủy sản thôi.
Cho nên sức chịu đựng của cái bão, sức chịu đựng của gió, ví dụ cấp 10, cấp 11 thì sẽ không chịu được.
Theo ban quản lý cảng cá Lạch Bạng, dù đã liên tục vận động giải thích với ngư dân.
Nhưng số lượng tàu rời sang khu tránh chú bão là không nhiều.
Và những chiếc tàu đang đậu san sát này hoàn toàn có thể bị sóng, gió cuốn trôi khi có bão.
Còn đây là khu vực có chức năng tránh chú bão của cảng Lạch Bạng.
Số tàu thuyền rất thưa thớt, trong khi sức chứa của khu này lên tới 800 tàu thuyền.
Tình trạng neo đậu không an toàn gây ra những thiệt hại trong cơn bão đã xảy ra thường xuyên vào thời gian qua.
Tại nhiều địa phương trên cả nước.
Thậm chí gần đây, trong cơn bão số 2, nhiều tàu cá đã bị đánh chìm, bị tổn thất về người và tài sản dù đã vào nơi tránh trú bão.
Cái khâu sắp xếp này, rằng là thiết chế hạ tầng nó cũng chưa thật đầy đủ theo yêu cầu.
Nhưng có một cái mặt là tổ chức sắp xếp.
Ta ngoài khơi thì kêu được vào, nhưng mà kể cả năm ngoái năm nay vào đâu rồi nó lại hỏng hóc tại bờ.
Đúng không ạ? Ngoài cái sự bất cập chưa đầy đủ hệ thống khu neo đậu, bến cảng.
Cái sắp xếp trật tự bảo quản quản trị ngay tại bờ này cũng là một vấn đề đặt ra.
Tới thời điểm này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với các cảng.
Các âu thuyền và chính quyền các xã ven biển tuyên truyền vận động ngư dân phòng chống bão.
Tuy nhiên, với việc ngư dân vẫn tiếp tục neo đậu theo tập quán, không tuân thủ sự sắp xếp.
Điều động của đơn vị điều hành cảng, nguy cơ thiệt hại về tài sản và thậm chí là về người vẫn đáng báo động.